Tại Hà Nội đã diễn ra chương trình Dạ tiệc âm nhạc.
Sự kiện mở đầu cho chuỗi chương trình kỷ niệm 60 năm.
Thành lập Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam trong năm nay.
Đây là món quà tinh thần của toàn thể các nghệ sĩ nhà hát.
Dành tặng cho khán giả thủ đô.
Chương trình là sự pha trộn độc đáo giữa nghệ thuật cổ điển và sân khấu hiện đại.
Cùng những màn múa đầy chất thơ.
Sân khấu được thiết kế hai tầng với dàn nhạc giao hưởng ở tầng 2.
Còn tầng 1 là dàn diễn viên múa.
Đây là ý tưởng của tổng đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Trần Ly Ly.
Giúp các nghệ sĩ thể hiện được sự liên kết giữa các tác phẩm.
Biến chương trình trở thành một câu chuyện sống động và vui tươi.
Tôi muốn làm một cái phong cách khác đối với sân khấu. Tại vì nếu mà xem cả một cái vở opera hay là một vở vũ kịch thì nhiều khi quá nặng nề đối với khán giả. Vậy thì chúng ta phải suy nghĩ để làm thế nào mà mang những cái trích đoạn thôi, để dần dần hòa nhập dần với cả khán giả và đưa cho người ta cái sự cảm thấy dần dần của cái thể loại nghệ thuật này.
Xuyên suốt 90 phút là chuyến du xuân vòng quanh thế giới với các tác phẩm âm nhạc tiêu biểu của nhiều thời kỳ.
Từ các điệu vans của đất nước Nga xinh đẹp, nước Argentina với điệu tango.
Nước Mỹ với câu chuyện miền Tây Mambo, khán giả còn được trở lại Việt Nam.
Qua các tác phẩm kết hợp giữa âm nhạc thính phòng và dân gian truyền thống.
Như trống cơm, đi cấy trước khi đến các quốc gia khác như Ba Tư, Pháp.
Thành công lớn nhất tức là thành công của tập thể, của tất cả các diễn viên đều là diễn xuất cháy hết mình.
Từ diễn viên múa, diễn viên nhạc, diễn viên ca, rồi kể cả những bộ phận cấu thành.
Như là từ những MC, từ những ánh sáng, âm thanh, tôi cho rằng đây là một sự thành công của tập thể.
Và một chương trình như thế này là rất nên biểu diễn nhiều lần, nhiều lần và ở nhiều nơi.
Chương trình nghệ thuật do nhạc trưởng người Argentina.
Martin Garcia Leon chỉ huy.
Trình diễn bởi dàn nhạc giao hưởng, dàn hợp xướng và các nghệ sĩ múa Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam.